Thưa quý vị, với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tạ Việt Hùng, cán bộ công tác tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả theo thủ tục hành chính.
Thuộc văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, khoảng tháng 8 năm 2021, một người dân tại thành phố Hà Nội.
Có nhu cầu mua lại thửa đất tại tổ 4 thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh với giá 200 triệu đồng.
Người mua nhờ Hùng giúp làm các giấy tờ thủ tục chuyển nhượng thửa đất nói trên.
Sau khi kiểm tra thì Hùng phát hiện có sự sai lệch về thông tin trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chính vì vậy, Hùng đã thực hiện các hành vi nhằm giả mạo chữ ký, chữ viết, hồ sơ các bộ phận liên quan.
Để hoàn tất các thủ tục mua bán đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục hoàn tất các thủ tục hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa tạm giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán mô bộ phận cơ thể người theo quy định tại Điều 154 Bộ Luật Hình sự.
Theo tài liệu điều tra, do dính vào tín dụng đen nên hai đối tượng này tìm đến bệnh viện để mua bán thận.
Tại đây thì cả hai đối tượng quen nhau và cùng câu kết để tìm người có nhu cầu mua bán thận.
Cuối năm 2022, hai đối tượng đã trả giá về việc mua.
Một quả thận của một người có nhu cầu bán với giá 420 triệu đồng.
Sau đó thì cả hai đã liên hệ với người có nhu cầu mua với giá một quả thận là 1 tỷ đồng.
Ngày 9 tháng 1 năm 2023, ca ghép thận giữa người bán và người mua được thực hiện thành công.
Người mua chuyển đầy đủ tiền theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, sau khi trừ mọi chi phí, hai đối tượng chỉ trả cho người bán 275 triệu đồng.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng, xác định những người liên quan trong vụ án.
Đối tượng Viên Đình Mạnh trú tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam về hành vi mua bán người.
Khoảng đầu năm 2019, Mạnh quen biết với một người đàn ông tên Đốc.
Vì hám lợi nên Mạnh đã rụ rỗ lôi kéo 6 nạn nhân đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh cho Đốc và được Đốc đưa trước số tiền 50 triệu đồng.
Sau đó Đốc đưa 6 nạn nhân sang Campuchia bán vào các công ty.
Đến giữa tháng 7 năm 2022, hai nạn nhân muốn về lại Việt Nam.
Thì Đốc yêu cầu phải nộp 180 triệu đồng.
Đầu tháng 8 năm 2022, khi người thân chuyển đủ số tiền trên thì hai nạn nhân được thả lại về Việt Nam.
Thưa quý vị, 8 đối tượng trong đường dây chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Hà Nội và Công an huyện Đan Phượng đấu tranh bắt giữ.
Điều đáng nói là cả 8 đối tượng không một ai có bằng cấp về công nghệ thông tin.
Nhưng đã xây dựng kịch bản với nhau để lên kế hoạch lừa đảo qua mạng nhiều bị hại nên trên nhiều tỉnh thành phố.
Đều là lao động tự do, 8 đối tượng này đã thành lập nhóm lừa đảo qua mạng.
Cầm đầu là đối tượng Lê Hùng Công, sinh năm 1988, trú tại Đan Phượng, Hà Nội.
Và Ngô Thị Thu Hiền, sinh năm 2000, trú tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Thuê một căn chung cư tại đô thị Tân Tê Đô, các đối tượng sử dụng 8 bộ máy tính kết nối internet đăng nhập vào các tài khoản Facebook.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại bằng hình thức tặng quà là điện thoại iPhone 14.
Khách hàng muốn nhận quà thì chuyển khoản cho các đối tượng với số tiền từ 200 đến 6 triệu đồng trên người.
Lang thang trên Facebook thì thấy mọi người lừa đảo được thì em nghĩ mình cũng sẽ lừa đảo được.
Nên là em nghiên cứu kịch bản và.

Không có sự chia chác trong chung mà chỉ có tỷ lệ chia riêng là hợp tác.
Ai lừa được thì được hưởng 60%, còn em còn phải trả em 40%.
Đây là một trong số các bị hại của nhóm đối tượng này.
cũng chỉ vì một phút
Vì một phút tham lam và nghe những lời đường mật của chúng, chị đã không ngần ngại chuyển tiền cho các đối tượng để nhận quà.
Thấy có cái trang fanpage là Huyền Trang Mobile có đăng cái bài là những bạn sinh vào tháng 7 thì sẽ được tặng quà là iPhone 14 Pro Max.
Người ta yêu cầu em làm thủ tục 200.000, nộp 200.000 để mà xuất hóa đơn ấy ạ.
Em nghe theo yêu cầu em chuyển tiếp 500.000 để xác nhận thông tin khách hàng.
Lần thứ ba là người ta yêu cầu em chuyển 1,5 triệu để bảo hành đơn hàng có giá trị cao ấy ạ.
Người ta lại tiếp tục yêu cầu em chuyển 4 triệu.
Do em còn là học sinh nên là 4 triệu với em nó là khá lớn.
Em có nghi ngờ nên là em không chuyển nữa.
Và em yêu cầu người ta phải hoàn lại số tiền mà em đã chuyển.
Người ta chặn hết thông tin liên lạc của em, em không liên lạc được với cái nhóm đấy nữa.
Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này không có gì là quá tinh vi.
Thậm chí đối tượng cầm đầu mới chỉ học hết lớp 12.
Chưa có quá nhiều kiến thức.
Công nghệ thông tin mà cái phương thức này chủ yếu là nhắn tin cho các bị hại là những thành phần học sinh, sinh viên nhẹ dạ cả tin.
Qua vụ án này thì tôi cũng khuyến nghị người dân, đặc biệt là các em học sinh, sinh viên, những bạn trẻ.
Trước khi giao dịch một cái gì đó qua mạng cần phải xác thực thông tin.
Bên cạnh đó cần phải nâng cao trình độ của mình, đọc nhiều tin tức, bài báo và cũng như các bài tuyên truyền.
Của chính quyền địa phương, của cơ quan công an để từ đó có thể tránh được những cái hành vi lừa đảo của các đối tượng.
hiện cơ quan công an đang tiến truyền
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để chứng minh hành vi vi phạm và xử lý theo quy định của pháp luật đối với các đối tượng trên.
Công an huyện Đan Phượng, Hà Nội cũng thông báo cho ai là bị hại của hình thức lừa đảo nêu trên.
Thì nhanh chóng liên hệ đến cơ quan công an để cung cấp thông tin, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Trước tình hình thị trường thóc gạo trong nước đang có diễn biến tăng giá, để thực hiện công tác bình ổn thị trường.
Đảm bảo nguồn cung.
Kiểm soát mức tăng giá lương thực trong nước, Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về phối hợp triển khai công tác bình ổn thị trường thóc gạo.
Cụ thể, Bộ Công Thương đề nghị các địa phương chỉ đạo Sở Công Thương đôn đốc.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường có phương án về nguồn hàng thóc gạo.
Đảm bảo cung ứng cho thị trường từ nay đến cuối năm 2023 và giai đoạn Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 với giá bình ổn.
Chỉ đạo các doanh nghiệp xuất khẩu gạo trên địa bàn duy trì lượng thóc gạo dự trữ, bình ổn thị trường.
Theo quy định để sẵn sàng cung ứng ra thị trường khi cần thiết, thực hiện việc thu mua giao hàng.
Theo tiến độ hợp lý và cân đối lượng xuất khẩu nhằm đảm bảo nguồn cung cho thị trường trong nước.
Đáng chú ý, Bộ Công Thương đề nghị các doanh nghiệp tránh mua gom ồ ạt gây bất ổn thị trường.
Mất cân đối cung cầu cục bộ đẩy giá thóc gạo trong nước tăng bất hợp lý.
Theo thống kê, ước tính đến hết tháng 7 năm 2023, Việt Nam sẽ xuất khẩu 4,83 triệu tấn gạo, trị giá 2,58 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 18,7% về lượng và tăng 29,6% về trị giá so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương vừa ban hành công văn số 1668 gửi Cục Quản lý Thị trường.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc thực hiện công điện số 600.
CDTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, Cục Quản lý Thị trường các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường các biện pháp kiểm soát.
Lưu thông thị trường, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển buôn bán trái phép động vật.
Sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn vào Việt Nam.
Cùng với đó thì tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm kinh doanh động vật, lợn không qua kiểm dịch.
Không rõ nguồn gốc trên thị trường.
Đối với các tỉnh biên giới, nhất là biên giới Tây Nam, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường.
Các tỉnh thành phố tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan như công an, bộ đội biên phòng.
Hải quan nhằm đấu tranh ngăn chặn hành vi vận chuyển, buôn bán trái phép động vật, sản phẩm động vật.
Đặc biệt là lợn vào Việt Nam.
Theo Bộ Công Thương cho biết, nhờ những tín hiệu tích cực trong sản xuất công nghiệp và xuất khẩu trong tháng 7.
Nên kim ngạch nhập khẩu hàng hóa tháng 7 ước đạt 27,53 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,4% so với tháng trước.
Cụ thể, nhờ những tín hiệu tích cực trong sản xuất công nghiệp và xuất khẩu trong tháng 7.
Nên kim ngạch nhập khẩu hàng hóa tháng 7 năm 2023 ước đạt 27,53 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,4% so với tháng trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 10,73 tỷ đô la Mỹ, tăng.

Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài đạt 16,8 tỷ usd, giảm 1%.
So với cùng kỳ năm trước, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa tháng 7 giảm 9,9%.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước tăng 0,4%, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài giảm 15,4%.
Tính chung 7 tháng năm 2023, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa ước đạt 179,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 17,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 64,1 tỷ usd, giảm 10.
16,1%, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài đạt 115,4 tỷ usd, giảm 17.
Thưa quý vị, máy tính xách tay, máy tính bảng hay là các loại máy tính để bàn đều là những thứ cần thiết và gắn liền với đời sống của mỗi học sinh sinh viên.
Nắm bắt được nhu cầu này, các nhà cung cấp đang đồng loạt tung những ưu đãi, khuyến mại để đồng hành cùng với các em trước thềm năm học mới.
Tranh thủ những ngày rảnh rỗi, chị Lan đã đến đây để chọn mua cho con của mình một chiếc máy tính.
Đồng hành với việc học tập của con trong năm học mới này thì máy tính là vật dụng không thể thiếu.
Tôi vừa mới đi qua tham quan qua một vòng ấy thì thấy là năm nay là cái thị trường máy tính rất là đa dạng và phong phú.
Nhiều chủng loại và nhiều phân khúc giá tiền để cho người sử dụng có thể là lựa chọn những cái mẫu mã cũng như là phân khúc giá để phù thuộc với cả từng khách hàng, từng nhu cầu của khách hàng một.
thời điểm này khi mùa tự trường đang đến
Khi mùa tựu trường đang đến gần thì cũng là lúc mà người tiêu dùng tìm mua máy tính nhiều nhất trong năm do nhu cầu của học sinh tăng cao, đặc biệt là các tân sinh viên.
Năm nay thị trường máy tính các loại thực sự đa dạng, phong phú về mẫu mã và giá cả hợp lý theo từng phân khúc từ bình dân cho đến cao cấp.
Theo khảo sát của phóng viên, tại các hệ thống siêu thị điện máy, các cửa hàng thì sức tiêu thụ của sản phẩm máy tính đã bắt đầu tăng cao.
Sang tháng 8 này thì là cái mùa nhập học của học sinh sinh viên thì cái lượng máy tính và PC cho sinh viên tăng cao đột biến, có thể gấp 2, gấp 3 lần những tháng trước.
Thì Medimax đang phối hợp với các hãng, các nhà cung cấp tất cả về nguồn hàng để làm sao đàm phán.
Thứ nhất là về giá cả, về chính sách bảo hành và các phụ kiện đi kèm để làm sao mang lại cho các sinh viên, học sinh một cái laptop chính hãng mà tiết kiệm tối đa nhất về chi.

Trước đây từ từ rất sớm, khoảng tầm 2-3 tháng trước đã chuẩn bị cho cái mùa nhập trường này rồi.
Nhìn chung các chương trình giảm giá kích cầu tiêu dùng đã tạo điều kiện thuận lợi cho các em học sinh sinh viên có thể mua sắm máy tính, hỗ trợ việc học tập.
Điều này cũng giúp cho các cửa hàng, siêu thị tiêu thụ một lượng lớn sản phẩm, doanh thu từ đó cũng tăng cao.